Theo Bộ Công Thương, tháng 1 năm 2020, xuất khẩu của cả nước giảm mạnh.
Trong đó khối doanh nghiệp 100% vốn trong nước và khu vực FDI đều giảm ở mức hai con số.
Tháng 1 năm 2020, xuất khẩu của cả nước ước đạt 19 tỷ usd, giảm 14,3% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó khu vực kinh tế trong nước đạt khoảng 6,3 tỷ usd, giảm 11,4%.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài kể cả dầu thô đạt 12,68 tỷ usd, giảm 15,7%.
Ảnh hưởng nhiều nhất là nhóm hàng chủ lực, dệt may giảm 21%, điện thoại và linh kiện giảm 22,4.
Các mặt hàng nông sản cũng đều giảm mạnh so với cùng kỳ năm trước.
Thủy sản giảm 25,2%, cà phê giảm cả về sản lượng lẫn giá trị, tương đương giảm hơn 30%, xuất khẩu gạo giảm 11,6%.
Xuất khẩu giảm là do kỳ nghỉ Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán đều rơi vào tháng 1.
Cùng với đó là ảnh hưởng của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Để giảm thiểu tác động trong bối cảnh dịch bệnh có diễn biến phức tạp.
Bộ Công Thương đề nghị nhà nông cần thay đổi tiến độ sản xuất.
Cũng như tổ chức kết nối chuỗi cung ứng với một số vựa trái cây lớn như Bình Thuận, Long An và đóng gói, gắn tem nhãn phục vụ cho việc truy xuất nguồn gốc.